qua khám xét lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gần ba trăm linh kg pháo các loại
Nguyễn Văn Điệp, trú tại huyện Hương Khê, là đối tượng cầm đầu một đường dây mua bán pháo trên mạng gồm các đối tượng Đặng Văn Hoàn, Nguyễn Đình Trúc và Nguyễn Trọng Nghĩa, đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị lực lượng công an huyện Kỳ Anh bắt giữ khi đang sinh sống tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Qua khám xét, lực lượng chức

Thống kê, từ ngày 15 tháng 9 năm 2022 đến ngày 22 tháng 12 năm 2022, toàn tỉnh phát hiện bắt giữ xử lý 78 vụ, 115 đối tượng, thu giữ 1.545 kg pháo, 460 quả pháo nổ, 1,45 kg thuốc pháo, 13,9 kg tiền chất thuốc pháo. Đơn vị đã chủ động là tham mưu ban giám đốc là cùng tham mưu ban giám đốc là xây dựng các văn bản để chỉ đạo kịp thời, quyết liệt đối với công an các huyện, thị xã, thành phố, tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo các đơn vị tăng cường.
nguyễn văn điệp chú tại huyện hương khê đều chú tại huyện hương khê đều chú tại huyện hương khê đều chú tại huyện hương khê
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia thì trong 2 ngày đầu của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, tình hình giao thông cơ bản thông suốt, không xảy ra ùn tắc.
Các phản ánh về tình trạng nhồi nhét hành khách chở quá tải thu giá vé cao giảm so với các năm trước đây.
Tình hình an ninh trật tự tại các bến, nhà ga, cảng hàng không, trên các tuyến vận tải, trên các phương tiện vận tải hành khách được đảm bảo.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2023.
Người dân sẽ quay trở lại các thành phố lớn để làm việc, học tập. Áp lực giao.
Dự báo cũng sẽ tăng cao.
Lực lượng công an đã bố trí phân luồng điều tiết giao thông, tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại thủ đô Hà Nội.
Do nghỉ Tết Dương lịch năm nay sát với Tết Nguyên đán nên có thể người dân đã chủ động chọn lộ trình.
Thời gian lên thủ đô sớm cho ngày đầu tuần làm việc mới.
Chính vì vậy, tại các tuyến đường cửa ngõ phía Nam không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Song giao thông luôn trong tình trạng đột xuất bất ngờ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực, điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.

Phương tiện tham gia giao thông hướng từ cầu Thăng Long, vành đai 3 về bến xe Mỹ Đình.
Luôn có mật độ phương tiện đông đúc dù là ngày thường hay lễ Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí các tổ tuần tra lưu động, các chốt trực tại vị trí giao thông trọng điểm để hướng dẫn phương tiện.
Cũng như giải quyết các sự cố va chạm, đảm bảo giao thông được thông suốt, an toàn.
Số lượng người dân tham gia giao thông quay trở lại thủ đô sẽ tăng cao.
Vì vậy chúng tôi cũng đã có sẵn các cái kế hoạch để nhằm đảm bảo bố trí lực lượng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bố trí lực lượng 100% lực lượng trực chiến và tại các cái vị trí nóng, ví dụ như trước cửa bến xe.
Tại các nút giao chính và các khu vực cửa ngõ và thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Đẩy đuổi các phương tiện mà dừng đỗ đón trả khách dọc đường.
Cũng như là tuyên truyền đối với cả người dân, tuyên truyền đối với cả người điều khiển phương tiện giao thông.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông, không dừng đỗ dọc đường, không chạy chậm rùa bò để đón khách, trả khách.
Dự báo từ thời điểm này cho đến hết ngày hôm nay, áp lực giao thông và mật độ phương tiện sẽ tăng cao.
Đặc biệt là tại các cửa ngõ và các tuyến vành đai, các tuyến có bến xe nhà ga.
Do đó, người dân cần cân nhắc và chọn lựa cho mình lộ trình phù hợp.
Và tuân thủ tuyệt đối sự điều tiết giao thông của lực lượng chức năng.
Tiếp tục thông tin mới nhất về công tác cứu hộ.
Bé trai rơi xuống trụ bê tông sâu 35 mét tại Đồng Tháp.
Từ đêm qua cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay thì hàng trăm người và phương tiện cứu hộ vẫn hoạt động hết công suất.
Với hy vọng là có thể tiếp cận sớm cháu bé.
Cả đêm qua và cho đến sáng nay, khu vực hiện trường công tác cứu nạn vẫn đang được triển khai gấp rút.
Theo các nhân viên phục vụ việc cứu hộ, hiện lực lượng cứu hộ đang áp dụng việc khoan xoắn ốc được điều từ nơi khác đến.
Để khoan quanh vị trí cọc bê tông nạn nhân bị mắc kẹt.
Việc áp dụng khoan xoắn ốc để cố định đất tốt hơn, tránh cọc bê tông bị xô lệch.
Dẫn đến trường hợp bị gãy mối nối cọc bê tông nguy hiểm cho bé Hạo Nam.
Việc cứu hộ cho bé Hạo Nam vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.